Nhận lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao chính phủ Vương quốc Campuchia thăm chính thức Việt Nam từ ngày 4 tới ngày 5 tháng 10.
Lễ đón chính thức Thủ tướng Campuchia được tổ chức trọng thể vào sáng nay tại Phủ Chủ tịch.
Chuyến thăm chính thức Việt Nam của Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen diễn ra trong bối cảnh quan hệ đặc biệt giữa Việt Nam và Campuchia.
Không ngừng được vun đắp phát triển kể từ khi chính thức được thiết lập cách đây hơn 50 năm.
Hai nước đang đẩy mạnh quan hệ theo phương châm láng giềng tốt đẹp, hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện, bền vững lâu dài.
Quan hệ song phương Việt Nam Campuchia có nhiều tiến triển tích cực, hai bên trao đổi nhiều chuyến thăm cấp cao quan trọng.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng thăm cấp nhà nước Campuchia từ ngày 25 đến ngày 26 tháng 2 năm 2000.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dự APPF 27 từ ngày 14 đến ngày 16 tháng 1 năm 2000.
Tại Campuchia, Thủ tướng Hun Sen thăm chính thức Việt Nam từ ngày 6 đến ngày 8 tháng 12 năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội Heng Somrin thăm chính thức Việt Nam từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 5 năm.
Hai bên đã tổ chức hội nghị hợp tác và phát triển các tỉnh biên giới Việt Nam Campuchia lần thứ 10 tại Việt Nam vào tháng 1 năm hai nghìn hai mươi.
Kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng.
vào tháng 1 năm 2015.
Thủ tướng hai nước thường xuyên gặp gỡ tại các diễn đàn đa phương.
Hai bên đã tổ chức kỳ họp lần thứ 17 Ủy ban hỗn hợp Việt Nam Campuchia về hợp tác kinh tế, văn hóa, khoa học và kỹ thuật tháng 8 năm 2000.
Hiện kim ngạch thương mại hai nước tăng trưởng đều qua từng năm và đạt mức tăng trưởng vượt bậc trong năm 2018.
Với hơn 4,7 tỷ đô la Mỹ, tăng 24% so với năm 2017.
8 tháng năm 2019 đã đạt hơn 3 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam hiện có trên.
Hai trăm linh dự án đầu tư vào Campuchia, tổng vốn đăng ký trên 3 tỷ đô la Mỹ.